Tại trụ sở báo Nhân dân, Phó Tổng biên tập Lê Quốc Khánh cùng đại diện lãnh đạo các cơ quan chuyên môn liên quan của báo.
Đã có buổi tiếp đón đoàn đại sứ quán Liên bang Nga tại Việt Nam do đồng chí Konstantin Vnukov.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Liên bang Nga tại Việt Nam dẫn đầu.
Tại buổi gặp, hai bên đã cùng nhau trao đổi về những bước tiến trong mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trong nhiều năm qua.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Liên bang Nga tại Việt Nam khẳng định.
Báo Nhân dân là tờ báo đóng vai trò quan trọng trong đời sống chính trị không chỉ ở Việt Nam mà còn tại Liên bang Nga.
Nga luôn sẵn sàng ủng hộ giúp đỡ báo Nhân dân mở cơ quan thường trú tại quốc gia này.
Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân Lê Quốc Khánh cũng bày tỏ.
Mối quan hệ Việt Nam Liên bang Nga mãi luôn là nền tảng quan trọng gắn bó nhân dân hai nước.
Trong đó có mối quan hệ truyền thông báo chí.
Báo Nhân dân hy vọng đại sứ quán giúp đỡ phóng viên của báo tiếp cận tư liệu, thông tin.
Để tuyên truyền tốt hơn nữa về các sự kiện lớn của Liên bang Nga.
Đặc biệt là lễ kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga tới đây.